Vào ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Văn Thuận.
Trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, 14 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Kim Thanh Hùng, chú cùng địa phương.
Theo cáo trạng, trước đây Hùng với chị Ngô Thị Diễm My hiện là chị dâu của Trần Văn Thuận.
Từng sống chung như vợ chồng và có mâu thuẫn với nhau.
Vào chiều tối ngày 19 tháng 8 năm 2023, Thuận cùng với Trần Văn Trí là em ruột của Thuận.
Diễm My đang ở nhà tại khu phố Rạch Rồng, phường Vĩnh Quang, Rạch Giá.
Thì nghe tin Hùng đang mang dao đến nhà Thuận tìm Diễm My để giải quyết mâu thuẫn.
Khoảng 5 phút sau thì Hùng cầm hai cây dao loại dao Thái Lan đến đạp cửa.
Xông vào nhà Thuận tìm Diễm My nhưng không gặp.
Hùng đã cầm dao đâm hai nhát vào người Trí, Trí bỏ chạy và chi hô.
Thấy em mình bị Hùng tấn công, Thuận đã lấy cây dao tự chế đã chuẩn bị từ trước.
Chạy đến chém vào người Hùng nhiều nhát đến khi chảy máu thì mới dừng lại và đi đến công an đầu thú.
Hùng được đưa đi đến bệnh viện cấp cứu nhưng 2 ngày sau thì tử vong.
Ngoài lĩnh án 14 năm tù thì Thuận còn bồi thường cho gia đình nạn nhân với số tiền gần 50 triệu đồng.